Liên quan đến vụ nổ súng cướp tiệm vàng ở xã Đồng Cẩm, huyện Kim Thành, vào chiều ngày 8 tháng 6.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự giết người cướp tài sản.
Quyết định tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng về hành vi phạm tội trên.
Các đối tượng gồm Lương Văn Đạt và Nguyễn Văn Doanh cùng trú tại huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Quá trình điều tra xác định vào khoảng 20 h ngày 7 tháng 6, Doanh điều khiển xe máy không đeo biển kiểm soát.
Chở Đạt đến cửa hàng vàng bạc Đức Nam tại thị tứ Đồng Gia, xã Đồng Cẩm.
Khi phát hiện anh Nguyễn Đăng Ninh là con trai của chủ nhà đang đứng trong cửa hàng, Đạt dùng súng bắn đe dọa.
Còn Doanh dùng búa đập tủ kính trưng bày vàng, lấy được ba vòng vàng loại kiềng cổ trị giá hơn 50 triệu đồng.
Phát hiện sự việc, anh Ninh hô hoán và giữ được Doanh. Lúc này Đạt liền sử dụng súng bắn liên tiếp vào ngực và chân anh Ninh.
Sau khi gây án, Đạt và Doanh bỏ chạy khỏi hiện trường.